Tính đến thời điểm này, vùng đồng bằng sông Cửu Long xuống giống gieo trồng được hơn 500.000 hecta lúa thu đông.
Năm 2019 và dự kiến tới đây đạt mức 700.000 hectare, thấp hơn khoảng 40.600 hectare so với vụ thu đông năm trước.
Việc giảm diện tích lúa thu đông không phải do thiếu nguồn nước mà chủ yếu do giá lúa không cao nên mức độ đầu tư của bà con không nhiều.
Trong bối cảnh năm nay lũ thấp, giảm gieo xạ lúa thu đông tại những vùng xuống giống trễ cũng là phù hợp.
Nhằm chuẩn bị chắc chắn cho vụ sản xuất lúa đông xuân 2019-2020, tránh nguy cơ bị thiệt hại do hạn mặn vào cuối vụ.
Vụ đông xuân và hè thu năm 2019 ở mức thấp so với năm trước, đồng thời một số vùng do mưa trễ nên vụ hè thu xuống giống muộn.
Ảnh hưởng đến gieo trồng của các mùa vụ sau. Đồng thời, nông dân đã chuyển đổi một số diện tích đất lúa sang các loại cây trồng vật nuôi khác.
Có thời gian sinh trưởng ngắn hơn và có hiệu quả kinh tế hơn so với sản xuất lúa hiện nay.